Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết đang vào cuộc điều tra vụ việc.
Một quán bún đậu ở số 41 đường Trần Bình Trọng, thành phố Buôn Ma Thuột liên tục bị khủng bố.
Theo đó, vào sáng ngày hôm nay, trên mạng xã hội đăng tải nhiều đoạn clip ghi lại cảnh quán bún đậu trên.
Liên tục bị kẻ xấu đến khủng bố gây tâm lý hoang mang.
Chủ quán bún đậu cho biết quán hoạt động từ năm 2013 cho đến nay.
Thời gian gần đây quán liên tục bị tấn công, đe dọa, khủng bố tinh thần.
Cụ thể, vào ngày 25 tháng 5, một nhóm khoảng 10 đối tượng rượt đuổi và hăm dọa gia đình chủ quán trên đường đi làm về.
Tiếp đó vào ngày 26 tháng 5, hai thanh niên rạch sơn xe con của gia đình này gây thiệt hại tài sản.
Tiếp đó vào tối ngày 27 tháng 5, một thành viên trong gia đình chủ quán bị một đối tượng đánh gây thương tích.
Trong các ngày 28 tháng 6 và ngày 2 tháng 7, một người đàn ông tới trước cửa quán nẹt bô xe máy.
Xả khói gây ô nhiễm môi trường và làm cho khách bỏ đi.
Chủ quán cho biết đây đều là những hành động của các đối tượng kinh doanh cạnh tranh không lành mạnh.